Và nghiện ma túy. Trước khi bị bắt, Hùng từng có các tiền án về hành vi trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy. Hàng nghìn chai sữa tắm trắng da giả nhãn mác các thương hiệu nổi tiếng vừa bị cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ tại địa chỉ số 220 phố Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bất ngờ kiểm tra và phát hiện nhiều cuộn tem nhãn mác các loại.
Bên cạnh là hàng nghìn chai nhựa là sữa tắm, mỹ phẩm giả thương hiệu như sữa tắm cừu, sữa tắm cá ngựa, sữa dưỡng thể Nivea, dầu gội Head Shoulder có dấu hiệu làm giả.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh Đinh Thị Mai Huyền không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng trên.
Đấu tranh khai thác bước đầu, đối tượng khai nhận một số hàng trên là do nước ngoài sản xuất và được nhập trôi nổi.
Thưa quý vị, cơn lốc xoáy xảy ra vào chiều ngày hôm qua mùng 7 tháng 6 ở nhiều quận tại thành phố Hồ Chí Minh đã khiến cho nhiều cây xanh bị đổ, đè lên nhiều ô tô, xe máy, người đi đường và làm giao thông bị hỗn loạn.
Trên đường Trường Trinh, quận Tân Phú, cây xanh bật gốc đổ xuống đường khiến ba người đi đường bị trọng thương.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Trên đường Trường Sa, quận Phú.
Nhuận, cây sao đen bị gió cuột đổ đè lên xe ô tô 4 chỗ chạy ngang qua.
Tài xế may mắn thoát nạn nhưng chiếc xe thì bị hư hỏng nặng.
Trong khi đó, trên đường Quang Trung, Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, hàng loạt cây xanh cũng bị gãy nhánh chắn ngang đường.
Còn tại An Giang, cũng trong chiều ngày hôm qua mùng 7 tháng 6, một cơn mưa kèm theo rông lốc đã xảy ra trên địa bàn phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Khiến cho cột phát sóng của trạm thông tin di động BTS bị cuột đổ, đè lên nhiều nhà dân, gây thiệt hại về tài sản.
Cột phát sóng bị lốc xoáy quật đổ đã đè vắt ngang qua ba nóc nhà dân lân cận, gây thiệt hại nhiều tài sản.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, chính quyền địa phương đã chỉ đạo các lực lượng nắm bắt tình hình.
Giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả nhằm ổn định cuộc sống, đồng thời tổ chức thống kê thiệt hại về tài sản.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, công ty dịch vụ Mobile Phone cơ bản đã tháo dỡ xong cột phát sóng bị đổ và khắc phục sự cố. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ ngày 8 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.